Thơ đã triển khai đến các doanh nghiệp xuất khẩu gạo chủ trương xây dựng vùng nguyên liệu nhằm đẩy mạnh liên kết sản xuất lúa gạo giữa doanh nghiệp và nông dân, tạo điều kiện cho doanh nghiệp chủ động nguồn nguyên liệu, đáp ứng được yêu cầu xuất khẩu. Bước đầu, nhiều
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhằm đóng góp chung cho sản lượng lúa gạo xuất khẩu của cả nước.
Ngành lúa gạo tại Cần Thơ luôn được đầu tư đổi mới công nghệ chế biến lúa gạo.
Củng cố và hoàn thiện chuỗi giá trị ngành hàng.
Năm 2016, có 15 trong tổng số 24 doanh nghiệp xuất khẩu gạo trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Thực hiện đăng ký kế hoạch xây dựng vùng nguyên liệu với tổng diện tích gần 33.000 hecta.
Đến nay, đã có 20 doanh nghiệp xuất khẩu gạo trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Thực hiện kế hoạch xây dựng vùng nguyên liệu với tổng diện tích gần 53.000 hecta.
Trong đó có 3 doanh nghiệp lựa chọn phương thức xây dựng vùng nguyên liệu theo cánh đồng lớn.
Tổng diện tích hơn 38.000 hecta.
Còn lại 17 doanh nghiệp liên kết sản xuất tiêu thụ với đại diện hộ nông dân.
Hợp tác xã, tổ hợp tác thông qua hợp đồng.
Mình đã xác định cái vai trò của thành phố Cần Thơ là cái nằm tại cái vị trí trung tâm.
Của vùng với cái ưu thế là về cái vị trí địa lý.
Đồng thời là cũng gần các cái đơn vị là như Viện Lúa cũng như là trường Đại học Cần Thơ.
Do đó cũng xác định đây là một cái khâu then chốt.
Do vậy đó là cũng đáp ứng đủ, tương đối là đủ cái sản lượng cung cấp cho thành phố Cần Thơ.
Và phân bổ cho một số các tỉnh ở trong khu vực.
Thì tới đây thì đối với Cần Thơ thì cũng sẽ tiếp tục.
Là đầu tư để mà nhân rộng cái hệ thống này.
Thành phố Cần Thơ đã có những tiến bộ đáng kể trong việc rút ngắn, đổi mới quy trình công nghệ.
Đã giảm đáng kể tổn thất trong và sau khi thu hoạch so với 10 năm trước đây.
Nhất là ở các khâu thu hoạch, sấy lúa và bảo quản.
Việc chế biến và đa dạng hóa các sản phẩm từ lúa gạo hiện nay.
Vẫn mang tính truyền thống, chưa có nhiều sản phẩm.
Với công nghệ mới, chất lượng và giá trị cao.
Từ đó, các doanh nghiệp cũng rất muốn mua lúa giá cao cho nông dân.
Nhưng tình hình xuất khẩu gạo đang cực kỳ khó khăn.
Giá thị trường thế giới đang quá thấp.
Nên không thể mua thu lúa với giá cao được.
Đồng thời, nông dân cần phải đầu tư trang thiết bị hiện đại vào sản xuất.
Và tạo ra sản phẩm chất lượng cao.
Nâng giá trị hạt gạo Việt Nam như các giống lúa đang bán giá tốt trên thị trường.
Là OM 5.
21, vân vân. Vì cái giá lúa lúc đầu thì lái bỏ cọc 47.
Nhưng mà sau cùng á, nó trời mưa gió rồi đổ thừa này nọ, nó xuống rất là nhanh. Nên cái nông dân thường cái khúc này ở đây.
Chịu thiệt chút, bởi vì lúa năm nay từ đầu vụ đông xuân tới nay thì giá cái lúa.
Không có năng suất cao vì cái hạn hán nhiều quá. Theo tôi thấy là nếu muốn có giá lúa mà nó cao thì phải xả đồng loạt, có cái đầu ngành triển khai ba khu vực đồng bộ.
Từ cái khu nhà nước, rồi doanh nghiệp, nhân dân.
Trong đó nó mới tạo điều kiện cho cái giá lúa nó lên.
Bị có lái và có những người bao tiêu.
Thì nó chặt chẽ hơn.
Còn này là bán cho tư nhân không.
Tại thành phố Cần Thơ.
Viện Lúa Đồng bằng sông Cửu Long đã tổ chức hội thảo.
Đánh giá giống lúa vụ hè thu năm 2000.
Cán bộ ngành chuyên ngành.
Các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Tham gia đánh giá và bình chọn giống lúa.
Triển vọng tốt nhất, sản xuất thích nghi.
Trong vụ hè thu.
Sau khi xem xét đánh giá về đặc tính.
Nông học, phẩm chất gạo.
Tính chống chịu và tính thích nghi.
Trong canh tác.
Kết quả trong tổng số 14 giống lúa.
Bình chọn được 5 giống lúa triển vọng tốt nhất.
Nhất là giống lúa.
OM359 và OM375.
Các giống lúa được bình chọn.
Có triển vọng tốt.
Có những ưu điểm vượt trội.
Ngắn ngày, năng suất cao.
Phẩm chất gạo tốt, chống chịu mặn.
Sắp tới sẽ tiếp tục đưa các giống lúa này.
Trong khảo nghiệm.
Tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Để làm cơ sở công nhận giống mới.
Đáp ứng nhu cầu sản xuất của cả nước.
Nhằm mang lại hiệu quả cao hơn.
Nhất là trong vụ lúa thu đông

Ba năm gần đây.
Trung tâm giống hợp tác rất là chặt chẽ.
Với Viện Lúa Đồng bằng sông Cửu Long.
Để thực hiện cái đề án giống lúa ba cách.
Cho thành phố Cần Thơ.
Ở các cái năm quận huyện.
Có diện tích lúa nhiều của thành phố Cần Thơ.
Cụ thể thì một năm vậy đó thì.
Trung tâm cũng hợp tác với viện.
Làm hai cái hoạt động.
Một là khảo kiểm nghiệm.
Những cái giống mà có.
Cái khả năng tiềm năng lớn.
Đặc biệt là cái khả năng chống chịu với khô hạn.
Chống chuyện với xâm nhập mặn.
Chống chịu với cái phèn.
Đặc biệt là cái năng suất chất lượng.
Có thể xuất khẩu rất là tốt.
Vấn đề cơ giới hóa nông nghiệp.
Còn nhiều tồn tại hạn chế.
Như nông hộ nhỏ khó vận dụng tốt.
Cơ giới hóa, chưa quy hoạch trồng trọt.
Theo cơ chế hóa.
Giao thông nông thôn chưa được đầu tư đồng bộ.
Ngành công nghiệp chưa hỗ trợ nhiều.
Cho cơ giới hóa nông nghiệp.
Các cơ sở cơ khí địa phương.
Và doanh nghiệp trang bị thiết bị máy móc.
Đa số lạc hậu.
Cần đổi mới công nghệ.
Nhưng khó khăn về vốn, thiếu nhân lực.
Chất lượng cao trong ngành cơ khí nông nghiệp.
Cơ giới hóa đồng bộ.
Là yếu tố quan trọng.
Để tiến tới phát triển nền nông nghiệp công nghệ cao.
Đặc biệt là trong sản xuất lúa.
Hiện nay, trong sản xuất lúa tại Cần Thơ.
Cũng như khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Cơ giới hóa.
Khâu làm đất đạt 98.
Khâu thu hoạch đạt tỷ lệ.
Cơ giới hóa là 75%.
Khâu sấy lúa chủ động đạt 45%.
Về bảo quản và tồn trữ.
Tổng công suất của hệ thống.
Kho chứa lúa gạo.
Đạt khoảng 6,7 triệu tấn.
Hệ thống kho chứa này.
Chưa đáp ứng các yêu cầu kỹ thuật.
Để bảo quản lúa dài ngày.
Từ 6 đến 12 tháng.
Doanh nghiệp trong ngành chế biến lúa gạo.
Xuất khẩu, ngành cơ khí chế.
Tạo máy phục vụ nhu cầu.
Cơ giới hóa nông nghiệp.
Không chỉ đối mặt với áp lực thị trường.
Mà còn chịu tác động rất lớn.
Từ hội nhập khi nội lực của doanh nghiệp.
Còn yếu, công nghệ thiết bị lạc hậu.
Quản lý yếu kém.
Cần có các chương trình cho vay ưu đãi.
Đầu tư thiết bị trung và dài hạn.
Đối với các lĩnh vực sản xuất máy móc.
Thiết bị công nghiệp, công nghiệp.
Phụ trợ của ngành cơ khí chế tạo.
với lãi suất thấp.
Nhà nước cần tiếp tục hỗ trợ.
Nông dân để mua máy gặt đập.
Liên hợp, hỗ trợ nghiên cứu.
Và ứng dụng phương pháp sấy hai giai đoạn.
Và thiết bị sấy được điều khiển.
Tự động để nâng cao hiệu quả.
Của thiết bị sấy và chất lượng.
Của lúa gạo.
Các ngành các cấp cũng phát huy.
Tối đa vai trò trong lĩnh vực mình.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho nông dân phát huy hiệu quả.
và chất lượng lúa gạo xuất khẩu.
Trong thời gian sắp tới.
Thì đến nay đó là vận động nông dân.
Để tham gia cánh đồng mẫu lớn thì được.
Là trên 39.000 ha.
Thì cái này nông dân là tích cực tham gia.
Và mỗi ha đó.
Thu hoạch và cái lợi nhuận nó.
Cao hơn là từ 2,5 triệu.
Đến 3 triệu đồng.
Và được là các cái.
Doanh nghiệp bao tiêu sản phẩm.
Cho nông dân như là công ty.
Lương thực Sông Hậu nè, công ty Ranchaco.
Ở Thốt Nốt và một số cái doanh nghiệp.
Khác về lúa gạo.
Cũng đã là tích cực.
Cùng với nông dân để mà bao tiêu.
Sản phẩm cho lúa gạo cho nông dân.
Thì cái này là phải nói là.
Cái chuỗi mà sản xuất lúa gạo.
Mà giúp cho nông dân bao tiêu được.
Sản phẩm là cái đầu vào.
Thì là lúa phải chất lượng.
Để mà sản xuất ra cái hàng hóa.
Chất lượng cao thì doanh nghiệp tiêu thụ.
Thì giữa cái chuỗi sản xuất.
Và tiêu thụ đó là gắn kết.
Với nhau, nông dân với doanh nghiệp.
Thì như vậy giúp cho cái thu nhập.
Của nông dân là ổn định và phát triển.
Khi nền kinh tế phát triển.
Nhu cầu tiêu thụ gạo ở các.
Nước sẽ giảm dần và được.
Thay thế bằng các loại thực phẩm khác.
Điều này có nghĩa lượng gạo.
Tiêu thụ bình quân đầu người tại các nước.
Nhập khẩu gạo của Việt Nam sẽ giảm dần.
Thị trường lúa gạo.
Cũng chịu tác động không nhỏ khi.
Các nước sở tại chủ động khai thác.
Năng lực sản xuất để đảm bảo.
An ninh lương thực. Do đó,
Trong giai đoạn hội nhập, cần đẩy mạnh.
Ứng dụng cơ giới hóa đồng bộ trong.
Sản xuất lúa hàng hóa. Đặc biệt.
Là ứng dụng công nghệ cao.
Để thúc đẩy phát triển toàn diện.
Chuỗi giá trị ngành hàng lúa gạo.